Nhân kỷ niệm 75 năm Công an Nhân dân học tập thực hiện 6 điều dạy của Chủ tịch Hồ Chí Minh.
Vào sáng nay, đoàn đại biểu Đảng ủy Công an Trung ương, Bộ Công an do Thượng tướng Trần Quốc Tỏ.
Ủy viên Trung ương Đảng, Phó Bí thư Đảng ủy Công an Trung ương, Thứ trưởng Bộ Công an chủ trì.
Đã báo công dân Bác tại khu lưu niệm 6 điều Bác Hồ dạy Công an Nhân dân, huyện Tân Yên, tỉnh Bắc Giang.
Năm năm qua, sáu điều dạy của Người là kim chỉ nam cho mọi hoạt động của lực lượng công an nhân dân.
Là chuẩn mực đạo đức để giáo dục rèn luyện cán bộ chiến sĩ.
Nhờ đó, lực lượng công an nhân dân ngày càng trưởng thành, lớn mạnh về mọi mặt.
Thể hiện được phẩm chất anh hùng, bản lĩnh kiên cường, tận trung với Đảng, tận hiếu với dân.
Không quản ngại khó khăn gian khổ, lập nên nhiều chiến công hiển hách.
Khẳng định được vị thế, vai trò nòng cốt trong nhiệm vụ bảo vệ, giữ vững an ninh chính trị.
Trật tự an toàn xã hội, đóng góp quan trọng vào việc hoàn thành các mục tiêu nhiệm vụ của cách mạng.
Bảo vệ cuộc sống bình yên của nhân dân, mở rộng quan hệ đối ngoại của đất nước.
Đứng trước nhiều khó khăn thách thức, đặt ra những yêu cầu mới cao hơn đối với nhiệm vụ bảo đảm an ninh trật tự.
Đảng ủy Công an Trung ương, Bộ Công an nhận thức sâu sắc.
Trong bối cảnh tình hình đó, lực lượng công an nhân dân càng phải khắc ghi và thực hiện thật tốt 6 điều dạy của người.
Không ngừng rèn luyện phấn đấu, đổi mới toàn diện các mặt công tác để hoàn thành mọi nhiệm vụ mà Đảng.
Nhà nước và nhân dân tin tưởng giao phó.
Xin hứa trước anh linh Chủ tịch Hồ Chí Minh, lực lượng Công an Nhân dân sẽ phát huy hơn nữa truyền thống anh hùng vẻ vang.
Và những thành tích chiến công đã đạt được, quyết tâm xây dựng lực lượng công an nhân dân thật sự trong sạch.
Vững mạnh, chính quy, tinh nhuệ, hiện đại, đáp ứng yêu cầu nhiệm vụ trong tình hình mới.
Xứng đáng là thanh bảo kiếm sắc bén bảo vệ Đảng, nhà nước, là tấm lá chắn vững chắc.
Bảo vệ cuộc sống bình yên và hạnh phúc của nhân dân.
Cùng ngày, Thứ trưởng Trần Quốc Tỏ và đoàn công tác của Bộ Công an đã thăm tặng quà các trường học.
Gia đình chính sách và các cán bộ chiến sĩ công an tỉnh Bắc Giang có hoàn cảnh khó khăn tại thị trấn Nhã Nam.
Huyện Tân Yên xem đây là việc làm ý nghĩa, gắn kết tình cảm giữa nhân dân với lực lượng công an.
Cũng trong sáng nay ngày 9 tháng 3, Công an thành phố Hà Nội đã tổ chức lễ kỷ niệm 75 năm ngày.
Chủ tịch Hồ Chí Minh nêu 6 điều dạy công an nhân dân.
Sơ kết 2 năm thực hiện kết luận 01 của Bộ Chính trị và tổng kết chỉ thị 04 của Bộ Công an.
Trung tướng Nguyễn Duy Ngọc, Ủy viên Trung ương Đảng, Thứ trưởng Bộ Công an dự và phát biểu tại buổi lễ.
Vinh dự được Bác Hồ đến thăm 5 lần, thấm nhuần lời dạy của người, 75 năm qua, các thế hệ lãnh đạo.
Cán bộ chiến sĩ công an thành phố Hà Nội luôn đoàn kết một lòng, vượt qua muôn vàn khó khăn gian khổ.
Không ngừng nỗ lực phấn đấu, sẵn sàng hy sinh cho bình yên của Tổ quốc, cho hạnh phúc của nhân dân.
Hàng nghìn tấm gương sáng về lòng trung thành tuyệt đối với sự nghiệp cách mạng của Đảng, ý thức phục vụ nhân dân.
Tinh thần khắc phục khó khăn, giữ gìn phẩm chất đạo đức cách mạng, tận tụy trong công việc, mưu trí dũng cảm trong chiến đấu.
Tạo nên những hình ảnh đẹp và niềm tin vững chắc trong lòng nhân dân.
Những nhân chứng, những câu chuyện được chia sẻ tại buổi lễ góp phần giúp cho cán bộ chiến sĩ công an thủ đô nhận thức sâu sắc hơn nữa.
Nội dung ý nghĩa của 6 điều Bác Hồ dạy, qua đó củng cố niềm tin, phát huy trách nhiệm đối với nhiệm vụ bảo vệ an ninh trật tự trong tình hình mới.
Phát biểu tại buổi lễ, Thứ trưởng Nguyễn Duy Ngọc đã chúc mừng, ghi nhận, biểu dương những chiến công thành tích của lực lượng công an thủ đô.
Trong suốt chặng đường 75 năm học tập thực hiện 6 điều Bác Hồ dạy, đồng thời đã chỉ đạo gợi mở những định hướng quan trọng.
Đối với nhiệm vụ bảo vệ an ninh quốc gia, bảo đảm trật tự an toàn xã hội trên địa bàn thủ đô trong thời gian tới.